Vào tối ngày 29 tháng 10, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam Hồ Quang Bửu cho biết có 21 người may mắn chạy thoát.
Tại hai vụ sạt lở kinh hoàng ở xã Trà Leng và Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Đây là 21 người trong số 53 người được cho là đang mất tích.
Sau một ngày nỗ lực tiếp cận hiện trường, đến chiều ngày 29 tháng 10, các lực lượng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Sau khi tiếp tục đi bộ gần 4 cây số đã đến được thôn 1 xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Hai người bị thương nặng và 6 thi thể đã được tìm thấy, đều là người dân ở thôn 1 xã Trà Leng.
Hiện xã Trà Leng vẫn còn 14 người còn đang mất tích.
Trong đêm ngày 29 tháng 10, các phương tiện cơ giới hạng nặng đã được ngành giao thông tỉnh Quảng Nam tăng cường.
Để săn ủi bùn đá, dọn dẹp cây cối đổ ngã, thông đường để các lực lượng tìm kiếm cứu nạn vào hiện trường.
Đẩy nhanh công tác tìm kiếm cứu hộ.
Trong ngày 30 tháng 10, công tác ứng cứu các nạn nhân mất tích trong các vụ sạt lở sẽ tiếp tục được lực lượng chức năng triển khai.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vào tối qua, cơ quan chức năng của địa phương đã triển khai lực lượng di rời khẩn cấp 32 hộ dân với 165 nhân khẩu.
Nằm dưới chân núi Tả Bang thuộc thôn La Ri Lào, xã Hướng Sơn, huyện miền núi Hướng Hóa.
Do trên đỉnh núi xuất hiện vết nứt lớn.
Trên đỉnh núi Tà Bang xuất hiện một vết nứt dài có nguy cơ sạt lở.
Gây nguy hiểm tính mạng và tài sản đối với những hộ dân sống bên dưới chân núi.
Ngay sau đó chính quyền địa phương đi kiểm tra và phát hiện vết nứt dài khoảng 200 mét.
Có chiều rộng khoảng từ 20 đến 50 cm, dưới những vết nứt là khoảng trống sâu.
Trước thực trạng trên, chính quyền xã Hướng Sơn đã tiến hành di rời khẩn cấp 32 hộ dân.
Với 165 nhân khẩu thuộc vùng nguy hiểm nằm dưới chân núi Tà Bang đến nơi an toàn.
Tránh nguy cơ sạt lở có thể xảy ra.
Hiện nay tuyến đường dẫn vào xã Hướng Sơn vẫn đang bị chia cắt do sạt lở.
Các phương tiện cơ giới vẫn chưa thể tiếp cận được.